Lai Châu là tỉnh có tiềm năng về giao thông đường thủy nhờ mạng lưới sông suối dày đặc và nhiều hồ thủy điện lớn.
Tuy nhiên, việc quy hoạch đầu tư để phát triển và quản lý lưu thông đường thủy còn tồn tại nhiều bất cập, hạn chế.
Các phương tiện tham gia giao thông đường thủy đều mang tính tự phát, ý thức chấp hành bảo đảm an toàn giao thông của nhân dân chưa cao.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn, đặc biệt là trong mùa mưa lũ này.
Sau khi hình thành lòng hồ các thủy điện trên địa bàn tỉnh Lai Châu, nhiều hộ dân đã mua sắm thuyền, chế bè phục vụ việc khai thác thủy sản và giao thương.
Tuy nhiên, phần lớn thuyền bè lán nổi đều tự chế, tự phát, không đăng ký, đăng kiểm, không trang bị các dụng cụ cứu sinh.
Hơn nữa, người điều khiển lại không có bảng lái dẫn đến nguy cơ mất an toàn giao thông trên các tuyến đường thủy, nhất là vào mùa mưa lũ.

Tuyên truyền thì cũng đã cấp ủy chính quyền xã cũng đã tuyên truyền cho nhân dân là khi đi lại thì phải có áo phao cho trên thuyền.
Nếu tình huống có thể là thuyền bị lật, bị chìm là có ao phao để tránh tình trạng là xảy ra chết người.
Theo thống kê của cơ quan chuyên môn, trên địa bàn tỉnh Lai Châu có 1.785 phương tiện thủy nội địa.
Nhưng chỉ có hơn 500 phương tiện tham gia giao thông đường thủy được đăng ký.
Số còn lại chưa được cấp phép hoạt động.
Không nằm trong diện quản lý nhưng vẫn lưu hành tự do.
Điều này gây khó khăn trong quản lý, xử lý các vi phạm giao thông đường thủy. Giải pháp trọng tâm trong thời gian tới của phòng cảnh sát giao thông thì tập trung chỉ đạo đội cảnh sát đường thủy tiếp tục tham mưu cho các cấp, các ngành tăng cường các cái giải pháp đồng bộ, giải quyết các cái tình hình bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường thủy. Bên cạnh đó thì sẽ chỉ đạo các cái đội chuyên môn.
Tập trung tuyên truyền, tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm là nguyên nhân gây trực tiếp gây tai nạn giao thông đường thủy trên địa bàn trong thời gian tới.
Hiện tại đang là cao điểm mùa mưa ở Lai Châu, vì vậy để bảo đảm an toàn khi tham gia giao thông đường thủy.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân chấp hành nghiêm chỉnh luật giao thông đường thủy nội địa.
Chủ động, thường xuyên liên tục cập nhật thông tin thời tiết, khí hậu, thủy văn khi có hành trình trên đường thủy nội địa.
Các phương tiện nên hạn chế, tránh tham gia giao thông khi có mưa bão.